Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh, Công an huyện Bắc Quang, Công an thành phố Hà Giang đồng loạt tấn công, bắt quả tang, đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.

Số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.